Khối không khí biển lấn vào từ phía đông đã khiến cho các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Khu vực Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang xuất hiện mưa rào và dông vài nơi vào đêm qua.
Trong ngày hôm nay, khối không khí biển tiếp tục lấn về phía Tây.
làm cho vùng thấp nóng suy yếu đi đáng kể.
Nền nhiệt ở các tỉnh miền Bắc có xu hướng giảm nhẹ, diện nóng cũng giảm theo.
Ngày hôm nay, nắng nóng diện rộng chỉ còn xuất hiện ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Và một số tỉnh khu vực Trung Du với mức nhiệt từ 35 đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang.
Cao Bằng, Bắc Kạn hay Lạng Sơn, nhiệt độ giảm xuống còn 33, 34 độ.
Và với đà lấn vào của khối không khí biển thì từ đầu tuần tới.
Miền Bắc sẽ chấm dứt hoàn toàn tình trạng nắng nóng.
Với miền Trung, hôm nay sẽ là ngày nắng nóng diện rộng thứ 16 liên tục.
Tuy nhiên, với sự lấn vào của khối không khí biển thì mức nhiệt không còn quá gay gắt.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên, nền nhiệt chung sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Phổ biến còn 35, 37 độ.
Một số nơi thuộc khu vực từ Nam Nghệ An trở vào cho đến phía Bắc Quảng Bình.
Vẫn còn chịu tác động của gió phơn.
Nên vẫn có những điểm nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao 38 39 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng giảm dần về cường độ.
Khu vực Nam Bộ trong ngày hôm nay vẫn có mưa rào và dông nhiều nơi.
Nhưng cường độ mưa thì giảm đáng kể.
Thời gian mưa trở về với chu kỳ chiều và tối.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, mưa rông chỉ còn xảy ra ở mức rải rác.
Tập trung ở phần phía nam của Tây Nguyên.
Do mưa giảm nên ngày hôm nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên nắng kéo dài hơn.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên có xu hướng tăng nhẹ lên từ 30 đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ từ 31 đến 33 độ.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển phía Bắc.
Trong đó có vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Thời tiết tốt, mưa rông vài nơi.
Gió hướng Nam với cường độ trung bình cấp 4, cấp 5.
Trong khi ở các vùng biển phía Nam.
Từ Bình Thuận đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rông.
Khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Vì thế khu vực này tiếp tục được cảnh báo có sóng cao và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.